Hạn chế ô tô rẽ trái từ đường Tôn Đức Thắng vào đường Nguyễn Hữu Cảnh, quận 1.
Đây là một trong những giải pháp được Sở Giao thông Vận tải tp Hcm triển khai.
Nhằm giải quyết tình trạng ùn tắc giao thông thường xuyên xảy ra tại khu vực thi công dự án cầu Thủ Thiêm 2.
Bắt đầu từ ngày 21 tháng 3 sẽ cấm toàn bộ ô tô, ngoại trừ xe buýt, rẽ trái từ đường Tôn Đức Thắng.
Vào đường Nguyễn Hữu Cảnh trong khoảng thời gian từ 6 giờ đến 9 giờ và từ 16 giờ đến 20 giờ.
Bật thông báo về thời gian thực hiện quy định được lắp đặt trước 7 ngày.
Nhằm bảo đảm thông tin đến được với người dân và các lực lượng có chức năng xử lý vi phạm tại khu vực này.
Thời gian qua, việc rào chắn đường Tôn Đức Thắng để thi công dự án cầu Thủ Thiêm 2.
Đã dẫn đến tình trạng ùn tắc giao thông, người dân khó khăn khi đi lại.
Trước việc thời hạn thi công sẽ kéo dài, chuyển hướng lưu thông và hạn chế phương tiện qua đường Tôn Đức Thắng.
Là giải pháp khả thi để tránh kẹt xe.